Phiên họp toàn thể Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới đã diễn ra vào sáng 25 tháng 3 theo giờ địa phương.
Tại Geneva, Thụy Sĩ, với chủ đề giải pháp chính sách nhằm tăng cường cơ chế toàn cầu về người di cư và tị nạn.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu quan trọng tại phiên họp này.
Đây là phiên họp đầu tiên của Đại hội đồng IPU.
Trong bài phát biểu của mình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chia sẻ.
Trong tiến trình phát triển đất nước, hội nhập quốc tế, Việt Nam luôn chủ trương nhất quán.
Bảo đảm để mọi người dân đều bình đẳng trước pháp luật và tạo điều kiện cho người dân có quyền di cư.
dịch chuyển lao động để phát huy khả năng tham gia phát triển kinh tế xã hội, giao lưu kết nối cộng đồng.
Bảo đảm phát huy quyền dân chủ, đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Chủ trương này được ghi nhận trong hiến pháp, trong các văn bản pháp luật liên quan và được bảo đảm thực thi trên thực tế.
Ở cấp độ quốc tế, Việt Nam ủng hộ các hoạt động di cư hợp pháp, nhất là di cư lao động.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh phòng chống di cư trái pháp luật, đặc biệt là buôn bán người và tội phạm xuyên quốc gia.
Là thành viên tích cực, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế, Việt Nam sẵn sàng và tích cực tham gia vào các nỗ lực toàn cầu.
Trong giải quyết vấn đề di cư phù hợp với trình độ phát triển, luật pháp quốc gia và các điều ước quốc tế.
Việt Nam là thành viên. Trong đó có việc xây dựng thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự của Liên Hợp Quốc.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm của mình trong việc chủ động tham gia cũng như thực hiện cam kết và các chương trình hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững, đồng thời kiến tạo môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển đất nước.
Việt Nam bày tỏ quan ngại về vấn đề.
Người di cư bất hợp pháp, nhất là tác động của tiêu cực của vấn đề này đối với phụ nữ và trẻ em.
Theo Chủ tịch Quốc hội, để giải quyết những cuộc khủng hoảng di cư, cần phải tăng cường hợp tác ở mức độ toàn cầu.
Cộng đồng quốc tế cần tiếp tục củng cố môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển bền vững.
Ngăn ngừa các mầm mống xung đột, tranh chấp, thúc đẩy khuôn khổ pháp lý quốc tế phù hợp với các cam kết quốc tế.
Phát huy vai trò của các nghị viện và các nghị sĩ.
Trong xây dựng và hoàn thiện pháp luật, giám sát việc thực thi chính sách pháp luật của chính phủ trong lĩnh vực này.
Bảo đảm đối xử công bằng, bình đẳng giữa mọi thành phần trong xã hội, không phân biệt đối xử hay kỳ thị.
Tạo điều kiện để hòa nhập xã hội, giúp những người di cư được hưởng các chính sách y tế, giáo dục.
Các chính sách an sinh xã hội và được tạo cơ hội tìm kiếm việc làm như người dân bản địa.
Tăng cường đối thoại.
Hợp tác để phòng chống bạo lực cực đoan, chủ nghĩa khủng bố, nghèo đói, bất bình đẳng trong xã hội.
Dẫn đến những cuộc khủng hoảng người di cư như những năm gần đây.
Kết thúc bài phát biểu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Quốc hội Việt Nam cam kết sẽ luôn là thành viên có trách nhiệm, sẵn sàng cùng IPU và nghị viện các nước.
Thực hiện các nghị quyết sáng kiến của IPU, góp phần xây dựng hòa bình và phát triển bền vững.
vì lợi ích của nhân dân các nước trên thế giới.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân khẳng định